Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu công an thành phố kịp thời chấn chỉnh những hạn chế yếu kém.
Xử lý nghiêm những cá nhân tổ chức vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Công an thành phố sẽ đẩy mạnh xử lý triệt để những công trình chưa hoàn tất các thủ tục.
Nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy và hoàn công xây dựng công trình đã đưa vào hoạt động.
Đề xuất trang bị những phương tiện chữa cháy cứu nạn cứu hộ cần thiết đối với trung cư cao tầng.
Công an thành phố và các cơ quan có liên quan cũng sẽ tham mưu đề xuất những chế tài.
Nâng cao mức xử phạt và biện pháp khắc phục hậu quả đối với chủ đầu tư cho sử dụng công trình.
Khi chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, đẩy nhanh tiến độ đầu tư lắp đặt bổ sung trụ nước chữa cháy.
Bể dự trữ nước chữa cháy trên địa bàn thành phố, định kỳ khảo sát tình hình sử dụng.
Kịp thời hướng dẫn hỗ trợ về kỹ thuật sử dụng điện an toàn cho người dân và doanh nghiệp.